Truy nã đối với đối tượng Cái Cắm Phùng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Việt, xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Nguyễn Thị Lan, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Mới, xã Cương Gián, huyện Nghi Xuân của tỉnh Hà Tĩnh.
Phải nhận quyết định của Phòng An ninh điều tra Công an tp Hà Nội về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 322 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.